Chiều ngày 27 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội đã phê chuẩn lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Bích Quy.
Sinh năm 1964, trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội, trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày bắt bị can để tạm giam.
Chiều muộn cùng ngày, cơ quan công an đã thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Bích Quy.
Sáng cùng ngày 27 tháng 8, bị can Nguyễn Bích Quy đã bị cơ quan điều tra Công an quận Cầu Giấy tống đạt quyết định khởi tố bị can về tội vô ý làm chết người.
Theo quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự năm 2015, cơ quan tố tụng bước đầu xác định bị can Nguyễn Bích Quy có dấu hiệu phạm tội vô ý làm chết người.
Nên đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam bị can Nguyễn Bích Quy để tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ những tình tiết liên quan khác như ADN, các thương tích hay thậm chí xét nghiệm cả mẫu thức ăn.
Đồng thời, sau khi khởi tố bị can Nguyễn Bích Quy, cơ quan tố tụng sẽ xem xét trách nhiệm của tài xế Doãn Quý Phiến và những người có liên quan.